Là dự án giao thông trọng điểm có vai trò làm thay đổi bộ mặt đô thị của thành phố Hồ Chí Minh trong tương lai.
Đặc biệt là trong những ngày cả nước đang nghỉ lễ.
Thì các kỹ sư công nhân của công trình metro vẫn đang tập trung toàn lực cho công việc.
Để kịp hoàn thành tiến độ vào cuối năm 2020.
Tại công trường thi công nhà ga Metro trung tâm Bến Thành, đoạn ở ngay đầu công viên 23 tháng.
Trong những ngày cuối tháng 4 này là một không khí làm việc hăng say miệt mài.
Mặc dù đúng dịp nghỉ lễ, nhưng tất cả anh em công nhân đều gác lại thời gian cho gia đình.
Người thân, vừa để tiếp tục chạy đua để công trình sớm được hoàn thiện.
Vừa xem đây như một món quà của anh em công nhân Metro dành tặng thành phố trong ngày vui thống nhất.
Bảo ban và động viên nhau là để giữ tiến độ cho công trường.
Tối đổ bê tông thì 8 giờ bắt đầu có mặt ở trên đây, chuẩn bị đồ đạc xong khoảng 9 giờ mấy mình đổ tới sáng luôn.
Sáng mình về nghỉ được 4 tiếng 5 tiếng rồi quay trở lại làm nữa, làm tới 5 giờ chiều.
Nhà ga Bến Thành nằm trong gói thầu 1A và cũng là gói thầu cuối cùng được triển khai thi công của dự án tuyến metro số 1.
Bến Thành, quận Nhất Suối Tiên.
Quận 9. Hiện tổng khối lượng thi công gói thầu đang đạt 40.
Công trình có vai trò ý nghĩa hết sức quan trọng khi đây là nhà ga trung tâm.
Gồm 4 tầng ngầm được sử dụng cho hai tuyến metro và kết nối trung chuyển với nhiều tuyến khác trong tương lai.
Do mặt bằng công trường trải rộng trên nhiều tuyến đường trung tâm thành phố, diện tích đào sâu và kéo dài trong nhiều năm.
nên công tác thi công gặp không ít khó khăn, đòi hỏi sự nỗ lực cũng như chuyên môn cao của các kỹ sư, công nhân. Hiện tại thì là đang mùa khô, nhưng mà sắp tới thì nhà thầu cũng dự kiến được sẽ có khó khăn hơn khi mà bắt đầu thời tiết vào Sài Gòn nó chuyển sang cái mùa mưa.
Cho nên là trong giai đoạn này cũng đang hoạt động liên tục 2K 24/24 để có thể rút ngắn được cái thời gian đào. Đến cuối tháng 4 năm 2018, tiến độ của toàn tuyến Metro số 1 đang đạt khoảng.
52%, trong đó gói thầu số 2 xây dựng đoạn trên cao và đê bót từ ga Ba Son đến địa bàn tỉnh Bình Dương đã đạt khoảng 74% khối lượng.
Đồng thời xây dựng xong kết cấu bê tông cốt thép của 11 trên 11 nhà ga và đang lắp đặt hoàn thành kết cấu mái thép hai nhà ga.
Công tác lắp đặt 17 km đường dây của tuyến metro số 1 cũng sẽ dự kiến hoàn thành vào cuối năm nay.
Về công tác lắp đặt đường ray thì chúng ta đã đổ được khoảng 800 m nền bê tông cho cả hai hướng, tức là hướng Bến Thành và hướng Suối Tiên.
Rồi sắp tới đây thì sẽ có triển khai thêm lắp đặt cái hệ thống cột và dầm.
Của hệ thống tiếp điện trên cao.
Mặc dù đang gặp khó khăn do nguồn vốn phân bổ chậm, tuy nhiên hiện nay tuyến metro số 1 vẫn đang đạt đúng tiến độ đề ra.
Trong đó có sự nỗ lực và tinh thần trách nhiệm làm việc cao của các kỹ sư, công nhân trên công trường này.
Những người đã góp phần tạo nên hình hài, diện mạo mới cho một công trình có ý nghĩa chính trị.
Kinh tế xã hội đặc biệt của thành phố Hồ Chí Minh và cả nước nói chung.